Thực hiện kế hoạch của ngành y tế về đổi mới phong cách thái độ phục vụ của nhân viên y tế.
Hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Thời gian qua, ngành y tế đã triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Ngày càng tạo được niềm tin và sự hài lòng của người dân khi đến khám và điều trị bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ.
Khoa điều trị theo yêu cầu, Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ đi vào hoạt động.
Nâng tổng số giường bệnh của bệnh viện lên 380 giường, đáp ứng tình trạng quá tải của bệnh viện.
Đồng thời mang lại cơ hội sử dụng các dịch vụ y tế chất lượng cao.
Chi phí thấp hơn các bệnh viện tư nhân trong thành phố.
Với đầy đủ các dịch vụ khép kín, phòng sinh gia đình, giảm đau trong chuyển dạ.
Dịch vụ phẫu thuật theo yêu cầu, chăm sóc tại giường chất lượng cao.
Và kèm theo các dịch vụ khác như phục vụ suất ăn tại chỗ 3 lần một ngày.
Massage cho bé hàng ngày, gội đầu massage sản phụ, giặt ủi. Mỗi ca dịch vụ trọn gói sinh thường có giá.
Dao động từ 5 triệu đồng, sinh mổ với giá khoảng 10 triệu đồng. Em vô là hồi tối hôm qua, 11 giờ hôm qua. Xong rồi vô rồi mấy chị chuẩn bị cho em chu đáo, xong rồi tới đi mổ xong ra đây là đặt phòng là thấy mấy chị chuẩn bị nói thiếu phòng nhưng mà cố gắng sắp xếp cho mấy em có phòng. Để đạt được mục tiêu nâng cao chất lượng.
Bệnh viện đã xây dựng kế hoạch từ học hỏi kinh nghiệm hoạt động.
Đến đào tạo nhân.
Lực, trau dồi quy tắc ứng xử, thái độ phục vụ của đội ngũ y bác sĩ.
Nhằm giải bài toán về tình trạng quá tải của bệnh viện.
Cũng như đáp ứng nhu cầu sử dụng các dịch vụ y tế chất lượng cao của người dân.
Đặc biệt, bệnh viện đã mạnh dạn xã hội hóa công tác y tế.
Bằng cách xây dựng đề án vay vốn đầu tư trang thiết bị.
Và nâng cấp khu khám điều trị theo yêu cầu.
Từ Quỹ Phát triển và Đầu tư thành phố Cần Thơ.
Theo đó, khoa điều trị theo yêu cầu được ra đời.
Với tiêu chuẩn khách sạn có diện tích sử dụng trên 650 m hai, gồm 14 phòng bệnh.
Mỗi phòng có diện tích 24 m hai với kiến trúc đẹp, nội thất hiện đại.
Đầy đủ tiện nghi sang trọng, tổng giá trị đầu tư trên 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, bệnh viện còn đầu tư từ nguồn vốn vay.
Để trang bị thêm một máy nội soi hiện đại K của Đức trị giá 2,5 tỷ đồng.
Và máy siêu âm HD 7 để chuẩn đoán, điều trị phụ khoa và tầm soát ung thư vú.
Năm nay đó thì chúng tôi đã tổ chức cái việc.
Mà một cái lớp tập huấn về nâng cao năng lực cảm xúc của cán bộ y tế.
Để làm cho cán bộ y tế có cái hành vi thay đổi.
Có cái tinh thần thái độ tiếp xúc một cách niềm nở.
Và coi bệnh nhân như là một cái khách hàng hiện nay. Vì.
Chính vì vậy đó thì chúng tôi cũng được là nhân dân tín nhiệm về cái tinh thần thái độ phục vụ.
Có thể nói, Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ đã và đang phấn đấu góp phần cải tạo.
Và nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế để triển khai những kỹ thuật mới.
theo đề án được Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận.
Đồng thời cũng tiếp tục làm tốt công tác xã hội hóa.
Nhằm triển khai các dịch vụ, phục vụ khép kín, góp phần hạn chế quá tải bệnh viện.
Thỏa mãn nhu cầu chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Xứng đáng là nơi gửi chọn niềm tin của các thai phụ và bệnh nhân.